Ngày 30 tháng 8, thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ thông xe tuyến đường Tân Sơn Nhất Bình Lợi vành đai ngoài.
Sự kiện này đánh dấu quan trọng thành phố Hồ Chí Minh hoàn thành toàn bộ tuyến đường, một dự án trọng điểm của thành phố.
Tuyến đường này là một phần của vành đai số 1 kết nối khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh đi qua các địa bàn quận Tân Bình.
Gò Vấp, Bình Thạnh, băng qua sông Sài Gòn, đi qua quận Thủ Đức, điểm cuối kết nối vào quốc lộ 1 tại nút giao Linh Xuân.
Có tổng chiều dài 13,6 km, chiều rộng 40 m, 60 m, 30 m, tương ứng 4,12 và 6 làn xe.
Đây là dự án BT được thực hiện giữa Thành phố Hồ Chí Minh và Tập đoàn Kỹ thuật và Xây dựng GS.
Bắt đầu khởi công xây dựng vào tháng 9 năm 2008.
Khi thực hiện dự án này có 3.853 hộ dân bị ảnh hưởng và di rời.
Sau 5 năm xây dựng, tháng 9 năm 2013, thành phố đã thông xe đoạn đường đầu tiên từ nút giao thông Nguyễn Thái Sơn đến nút giao Bình Triệu.
Và gần đây nhất, một phần đường Bạch Đằng và Hồng Hà được đưa vào sử dụng tháng 10 năm 2000.
Đến nay dự án đã hoàn thành, toàn bộ tuyến đường này sẽ có nhiều đóng góp cho sự phát triển kinh tế của thành phố Hồ Chí Minh trong thời gian tới.